Do ý thức giữ gìn vệ sinh của một bộ phận người dân còn kém, hành vi xả rác của người dân vẫn còn là vấn nạn xã hội. Một đô thị văn minh, xanh, sạch đẹp và hướng tới những tiện ích cho người dân, đó là mong muốn của những người đang sinh sống tại đây.
Và môi trường đô thị cũng là một trong những vấn đề quan trọng trong đề án đô thị thông minh mà Thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực quyết tâm thực hiện.
Kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè trước đây có rất nhiều rác thải do người dân xả trực tiếp xuống, khiến môi trường ô nhiễm.
Từ khi kênh được cải tạo, môi trường ở đây thay đổi rõ rệt, rác không còn ứ đọng và bốc mùi như trước.
Tuy nhiên, cũng có nhiều lúc do sự thiếu ý thức của một số người dân nên nguồn rác thải sinh hoạt vẫn bị xả thẳng xuống kênh, làm ảnh hưởng đến môi trường và nguồn nước.
Tình trạng xả rác bừa bãi làm tắc nghẽn cống rãnh dẫn đến ngập nước khi có mưa lớn, gây ô nhiễm.
Nước và khó khăn cho việc đi lại cũng như sinh hoạt của người dân đang trở nên đáng báo động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không những vậy, việc xả rác bừa bãi tại các khu du lịch, sự thiếu hụt các thùng rác tại nơi công cộng cũng là vấn đề rất đáng quan tâm.
Xây dựng các cái phong trào về liên quan đến môi trường thì điều này rất là quan trọng.
Bởi vì nhiều người dân thành phố hiện nay mọi người sẽ thấy rằng là vẫn cứ một cái nền kinh tế vỉa hè họ vẫn muốn tiện dụng.
Xách túi ni lông vứt ra kênh rạch và người ta sẽ nhìn thấy con kênh đẹp nhất thành phố hiện nay là kênh Nhiêu Lộc.
Có những ngày rác nổi lềnh khênh và chúng tôi đang có một cái chương trình kêu gọi để mà người dân hai bên cái kênh Nhiêu Lộc này.
Họ sẽ có những hành vi là để rác tại một chỗ và để được thu hồi chứ không thể nào mà vứt thẳng xuống dưới đó được.
Còn đây là mô hình dùng hệ thống camera làm công cụ hỗ trợ giám sát để xử lý vi phạm về vệ sinh môi trường tại xã Tân An Hội, huyện Củ Chi. Với 16 camera được lắp đặt trên các tuyến đường đã góp phần giữ gìn môi trường và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã. Đồng
Thời xã đã chọn hai tuyến đường làm điểm là tuyến đường Nguyễn Thị Rành và đường Nguyễn Văn Hoài.